Trước tay lái là sự sống, hãy lái xe bằng cả trái tim, đó là phương châm an toàn của đội ngũ tài xế.
Nhưng cũng khẳng định vai trò quan trọng của người điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông, nhất là đội ngũ lái xe chuyên nghiệp.
Tuy nhiên, trên thực tế vẫn còn không ít đơn vị và ngay cả bản thân lái xe chưa ý thức và chấp hành nghiêm túc việc khám sức khỏe định kỳ.
Nhằm góp phần khắc phục thực trạng trên, một đơn vị kinh doanh ứng dụng gọi xe Việt vừa công bố.
Triển khai chương trình khám sức khỏe cho toàn bộ tài xế trên 6 tỉnh thành mà đơn vị đang hoạt động.
Đối với các tài xế xe công nghệ, lái xe vốn là một nghề vất vả, căng thẳng và đòi hỏi sự chính xác cao.
Vì chỉ cần một giây lơ đãng là có thể gây ra những va chạm đe dọa đến tính mạng của hành khách trên xe cũng như người tham gia giao thông trên đường.
Việc khám sức khỏe định kỳ như này thực sự đối rất là tốt với cả tài xế.
Đặc biệt là nó an toàn cho bản thân mình cũng như là khách hàng và những người xung quanh khi tham gia giao thông.
Hiểu được việc đảm bảo sức khỏe của người lái xe khi tham gia giao thông là vô cùng cần thiết.
Công ty cổ phần Be Group, đơn vị sở hữu và phát triển ứng dụng gọi xe Be.
Đã tổ chức chương trình khám sức khỏe dành cho tài xế B-Car, B-Bike diễn ra từ ngày 23 tháng 7 đến 26 tháng 7.
Và được tổ chức rộng rãi trên 6 tỉnh thành.
Trước đây mình cũng đã hợp tác với lại một vài ứng dụng gọi xe công nghệ khác.
Nhưng mà đây là lần đầu tiên là có ứng dụng Bi là khám sức khỏe miễn phí cho các đối tác.
Thì mình cảm thấy là nó yên tâm hơn trên cái mỗi chuyến đi của mình.
Những chương trình như vậy sẽ phần nào thay đổi nhận thức của chính các tài xế nói chung.
Cũng như tài xế công nghệ nói riêng về ý nghĩa của việc theo dõi và kiểm tra sức khỏe định kỳ của bản thân.
Góp phần bảo đảm an toàn giao thông khi hành nghề.